Hợp tháng 11 của chúng tôi. Hẹn gặp lại các bạn trong những bản tin tiếp theo trên kênh ANTV.